mô hình này đã dành dài nhất trong ngày hội sáng tạo với rắc thải nhuộm năm hai nghìn hai mươi

Mô hình này đã giành giải nhất trong ngày hội sáng tạo với rác thải nhựa năm 2020.
Do Ủy ban Nhân dân, Hội Liên hiệp Phụ nữ và Đoàn Thanh niên phường Việt Hưng phối hợp tổ chức. Từ cái việc mà xuất phát từ cái góc sân chơi này thì mình cũng hướng là giáo dục cho các cháu là biết là cái thân thiện với môi trường, biết bảo vệ môi trường, mà làm sao mà thí dụ đến có ý thức đến.
mô hình này đã dành dài nhất trong ngày hội sáng tạo với rắc thải nhuộm năm hai nghìn hai mươi

mô hình này đã dành dài nhất trong ngày hội sáng tạo với rắc thải nhuộm năm hai nghìn hai mươi